Thưa quý vị, khoảng 13 giờ chiều nay ngày 9 tháng 11 trên quốc lộ 13, đoạn qua địa bàn phường Thuận Giao.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, một chiếc xe tải bị mất lái đã tông hàng loạt xe gắn máy.
Đang lưu thông trên đường khiến nhiều người bị thương.
Thời điểm trên, xe tải chở hàng di chuyển trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến trước đại lý xe ô tô Hino, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An thì bất ngờ bị mất lái.
Lùi hàng loạt xe máy phía trước lên vỉa hè rồi tông vào cây xanh bên đường.
Tại hiện trường nhiều xe máy nằm ngổn ngang trên vỉa hè hư hỏng nặng, đồ dùng văng khắp mặt đường.
Vụ tai nạn khiến nhiều người bị thương được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành công tác khám nghiệm để điều tra nguyên nhân vụ việc.